Thưa quý vị và các bạn, sự bùng phát của dịch bệnh COVID-19 đang tạo ra một cuộc khủng hoảng toàn cầu.
Đối với khu vực và trên thế giới.
Với tinh thần chủ động hợp tác và trách nhiệm của Việt Nam trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì thành công hai hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN Cộng 3.
Với lãnh đạo các nước ASEAN và ba nước đối tác Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Các nhà lãnh đạo đã bàn thảo nhiều biện pháp, sáng kiến thúc đẩy hợp tác trong ứng phó với dịch bệnh.
Duy trì ổn định và phát triển kinh tế.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo đã cùng nhau đánh giá tác động to lớn của dịch bệnh.
Tới mọi mặt đời sống kinh tế xã hội của các nước ASEAN, khu vực Đông Á và thế giới.
Đoàn kết và hợp tác giữa các quốc gia được khẳng định có vai trò then chốt.
trong việc cùng nhau vượt qua những thách thức nghiêm trọng từ đại dịch COVID-19.
Các nhà lãnh đạo nhấn mạnh cần đặt lợi ích của người dân lên hàng đầu.
Công dân các nước ASEAN và ASEAN cộng 3 bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Cần được đối xử bình đẳng và hỗ trợ kịp thời để không ai bị bỏ lại phía sau.
Các nhà lãnh đạo cũng đánh giá cao vai trò chủ động tích cực của Việt Nam.
Trên cương vị Chủ tịch ASEAN, đặc biệt trong thúc đẩy hợp tác ứng phó với dịch bệnh.
Sự bùng phát bất ngờ và tác động chưa có tiền lệ của covid mười chín.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của chủ đề và phương châm trong năm Chủ tịch ASEAN của Việt Nam.
ASEAN gắn kết và chủ động.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử khuôn khổ hợp tác ASEAN cộng ba.
Hội nghị cấp cao được tổ chức theo hình thức trực tuyến trong bối cảnh dịch bệnh tại nhiều quốc gia.
Sau một ngày làm việc, các nhà lãnh đạo đã thông qua hai tuyên bố chung.
Của hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3 về dịch bệnh COVID-19.
Tuyên bố đưa ra cam kết và quyết tâm chính trị ở cấp cao nhất.
Trong thúc đẩy hợp tác khu vực quốc tế trong phòng chống dịch bệnh.
Cũng như đảm bảo sự phát triển năng động bền vững của khu vực về dài hạn.
Để hiểu rõ hơn về những kết quả của hội nghị.
Cũng như là những đóng góp của Việt Nam trong vai trò là Chủ tịch ASEAN.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi nhanh với Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Thưa ông, hiện nay thì cả khu vực và trên thế giới đang phải đối mặt với thách thức.
Chưa từng có tiền lệ kể từ chiến tranh thế giới thứ hai.
Đó chính là dịch bệnh Covid-19.
Và nó thì tác động ảnh hưởng tiêu cực đến mọi mặt của đời sống.
Từ kinh tế cho đến sinh mạng của toàn dân.
Và đây thì không phải là thách thức với bất cứ một cái quốc gia nào.
Vậy thì cũng xin được hỏi ông là hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3.
Diễn ra trong thời điểm này thì có ý nghĩa như thế nào?
Tới việc phối hợp hành động nhằm kiểm soát đẩy lùi dịch bệnh?
Đúng là trong cái hoàn cảnh như chị nói thì với tư cách là chủ tịch ASEAN.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã triệu tập.
Và chủ trì hai hội nghị cấp cao đặc biệt.
Đã có sự tham dự rất là đầy đủ của các nhà lãnh đạo.
Cái sự hưởng ứng rất là cao của các nước để tổ chức cái hội nghị này.
Cho thấy rằng là cái hội nghị nó có ý nghĩa rất là quan trọng.
Trong cái bối cảnh mà cả thế giới đang tập trung chống dịch.
Thì thấy là cái Covid-19 là kẻ thù chung.
Và do đó có một cái nhu cầu rất là cấp thiết.
Tựu chung là của sự phối hợp và hợp tác quốc tế.
Hội nghị đã cho thấy một cái sự cam kết, sự đồng lòng và cam kết.
Ở mức cao nhất của các nước đối với cái sự cần thiết.
Để đoàn kết và hợp tác lẫn nhau.
Triển khai các hành động cụ thể để chống dịch.
Cam kết của các nhà lãnh đạo.
Nó chính là cái thông điệp để truyền tải đến người dân và doanh nghiệp.
Rằng người dân được các chính phủ, nhà nước và các nước chăm lo.
Kể cả về sức khỏe.
Kể cả về dân sinh, cho dù mình đang ở đâu.
Các cái cam kết và các cái thỏa thuận của các nhà lãnh đạo ấy.
Đã giúp cho các nước có thêm được kinh nghiệm.
Có thêm được các cái cách thức cũng như là năng lực.
Cũng như là cái nguồn lực để tự tin hơn trong cái cuộc chiến chống Covid này.
Và các cái thỏa thuận, các cái cam kết của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Và ASEAN cộng 3 cũng là một cái thông điệp.
Chuyển ra cho thế giới thấy rằng các nước này đang rất là gắn kết.
Những cái hội nghị như thế này thì vai trò của Việt Nam.
Với tư cách là chủ tịch ASEAN thì chúng ta có những cái đóng góp.
Hay là có những cái sáng kiến gì?
Có thể nói là cái vai trò của Việt Nam ở đây với tư cách là chủ tịch ASEAN.
Thì nó rất rõ, nói gọn trong có lẽ là ba cái cụm từ.
Một là thích ứng, hai là chủ động và ba là linh hoạt.
Chúng ta đã ngay từ đầu trong cái tình huống mới nó xảy ra như vậy.
Thì chúng ta cũng đã phải.

Tập trung vào cái việc phòng chống dịch là trước mắt.
Hướng các hoạt động của ASEAN sang chống dịch.
Chúng ta đã sớm ra tuyên bố của Chủ tịch ASEAN.
Ngay cả trước khi mà Tổ chức Y tế Thế giới công bố đại dịch của toàn thế giới.
Chúng ta đã sớm triệu tập cuộc họp của Hội đồng điều phối ASEAN.
Là gồm các bộ trưởng ngoại giao họp ngay nhân cái cuộc họp ở Viêng Chăn.
Và sau đó thì chúng ta đã chủ động.
để ngay nhân cái cuộc họp ở viên trang
Với ASEAN thành lập cái nhóm công tác liên ngành cấp thứ trưởng của trong ASEAN.
Và nhóm đã sinh hoạt, đã hoạt động rất sớm và đề ra những cái khuyến nghị, những cái đề xuất.
Và từ đó thì chúng ta chuẩn bị cho cái cuộc họp của bộ trưởng.
Sau đó là cái cuộc họp cấp cao như các bạn thấy vừa rồi.
Việt Nam cũng đã chủ động trong việc đẩy mạnh cái hợp tác của ASEAN với các đối tác.
Kết quả của hai cái hội nghị cấp cao vừa rồi đã cho thấy cái vai trò của Việt Nam.
Đặc biệt là trong một thời gian rất là ngắn như vậy.
Mà chúng ta đã đạt được hai cái tuyên bố chung.